Thị xã Ninh Hòa. Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Khánh Hòa đang khẩn trương điều tra làm rõ vụ việc. Vào ngày 29 tháng 7, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Bình Dương cho biết Võ Ngọc Hòa, quê Hậu Giang, nghi can sát hại người phụ nữ bán cá vào chiều ngày 28 tháng 7 đã ra đầu thú.
Nạn nhân trong vụ án này là một phụ nữ sinh năm 1987, quê Hậu Giang.
Theo cơ quan công an, sau khi gây án, Hòa đã bỏ trốn xuống thành phố Vũng Tàu rồi đến công an thành phố Vũng Tàu để đầu thú.
Người điều khiển xe máy chở Hòa đến địa điểm gây án và cùng Hòa bỏ trốn cũng đã đến công an trình diện.
Hiện tại cơ quan công an đã làm thủ tục di lý hai người này về Bình Dương để phục vụ cho công tác điều tra.
Bước đầu xác định nguyên nhân vụ việc là do mâu thuẫn tình cảm.
Trước đó chiều ngày 28 tháng 7, nạn nhân đang bán cá tại một kiosk nằm trên đường D1, phường An Thạnh, thành phố Thuận An.
Thì bất ngờ Hòa cầm dao tấn công khiến nạn nhân tử vong.
Tại tỉnh Đồng Nai, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Cẩm Mỹ, tỉnh Đồng Nai vừa khởi tố và bắt tạm giam ba đối.
Tượng cùng chú tại tỉnh Bình Phước để điều tra về hành vi trộm cắp tài sản.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận đã thuê một xe ô tô đến địa bàn tỉnh Đồng Nai để trộm cắp tài sản.
Khi đi qua một văn phòng luật sư ở xã Sông Ray, huyện Cẩm Mỹ thì phát hiện trong sân có một xe máy không có người trông coi.
Nên đã đột nhập vào lấy trộm.
Nhận được tin báo, bằng các biện pháp nghiệp vụ, công an huyện Cẩm Mỹ đã bắt giữ được ba đối tượng.
Khi đang lẩn trốn tại thành phố Thuận An của tỉnh Bình Dương.
Thưa quý vị, hiện tình hình tội phạm về tệ nạn ma túy trong thanh thiếu niên diễn biến phức tạp.
Lực lượng chức năng đã liên tiếp đấu tranh và phát hiện bắt giữ nhiều đối tượng buôn bán ma túy.
Nhưng những đối tượng này tuổi đời còn rất trẻ, thậm chí là có những đối tượng còn đang trong độ tuổi ngồi trên ghế nhà trường.
Và đây thực sự là hồi chuông báo động về tình trạng trẻ hóa đối tượng mua bán sử dụng ma túy.
Ghi nhận của nhóm phóng viên tại huyện Mường La, tỉnh Sơn La.
Chỉ trong 6 tháng năm 2023, Công an huyện Mường La, tỉnh Sơn La đã đấu tranh triệt phá 63 vụ với 93 đối tượng liên quan đến ma túy.
Trong đó có tới 5 vụ với 15 đối tượng là người dưới 15 tuổi, 8 bị can có tuổi từ 16 đến 18.
Đa phần là có dấu hiệu trẻ hóa là bởi vì là hiện nay là các học sinh có độ tuổi vị thành niên là các thường thường là bỏ học.
Thứ hai là có sự thiếu sự quản lý giáo dục của gia đình để nắm rõ được những cái di biến động của các đối tượng.
Thứ hai, sử dụng các biện pháp nghiệp vụ là để nắm bắt đối tượng, qua đó để đưa đấu tranh với loại tội phạm này.
Còn ngoài ra thì ngoài các công tác về công tác nghiệp vụ cũng như là công tác đấu tranh thì công an Mường La còn tổ chức tuyên truyền đến người dân bản tiểu khu để nâng cao cái nhận thức của quần chúng nhân dân cũng như là các học sinh và những trẻ vị thành niên để hiểu rõ về tác hại của ma túy.
Đối tượng Cà Văn Long sinh năm 2006 vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Mường La bắt quả tang về hành vi mua bán trái phép chất ma túy cùng đồng bọn.
Long mới 17 tuổi, nhưng nhiều dự định tương lai có lẽ đã phải tạm gác lại khi Long đã vướng vào vòng lao lý chỉ vì những dại dột nhất thời.
Cháu còn quá trẻ, cháu bỏ học, xong rồi bị bạn bè lôi kéo sử dụng.
Sử dụng ma túy, mua về để sử dụng. Cháu tàng trữ sử dụng ma túy à, lúc ấy cũng tại vì hồ lồ, không nghe lời bố mẹ, xong thành ra bây giờ không còn kịp nữa.
Còn đây là Lù Văn Nam, dù vẫn còn ngồi trên ghế nhà trường, nhưng vì chơi với một số bạn xấu, Nam đã nghiện ma túy.
Thế rồi, để có tiền tiêu xài, Nam đã mua ma túy về rồi bán.
cháu mua ma túy về rồi bán cho các bạn học
Đây chỉ là hai trong số hàng chục vụ việc thanh thiếu niên liên quan đến ma túy mà công an huyện Mường La xử lý thời gian qua.
Nguyên nhân của thực trạng này được chỉ ra phần lớn do nhận thức pháp luật của lứa tuổi này còn hạn chế.
Vì vậy, để ngăn chặn và đẩy lùi hiểm họa ma túy, cần phải có sự vào cuộc tuyên truyền, vận động của các cấp, các ngành.
Và vấn đề quan trọng nhất chính là mỗi thanh thiếu niên cần có sự nhận thức đầy đủ về tác hại của ma túy để tuyệt đối tránh xa, không sử dụng dù chỉ một lần.
Đội 7 Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an thành phố Hà Nội phối hợp với đội Cảnh sát Kinh tế Công an quận Thanh Xuân đã kiểm tra đột xuất căn nhà số 21 thuộc một khu tập thể ngõ 93 đường Hoàng Văn Thái, quận Thanh Xuân, Hà Nội, phát hiện và thu giữ gần 200 bình khí cười N2O.
Tại thời điểm kiểm tra, lực lượng chức năng đã phát hiện và bắt quả tang Trần Quốc Anh, chú Thanh Hóa, đang sang chiết khí N2O từ các bình 40 kg sang các bình 5 kg và 10 kg để đi giao cho khách.
Sáu bình khí N2O có trọng lượng 5 kg, 10 kg.
Và 51 bình khí N2O có trọng lượng 40 kg sử dụng để sang chiết đã bị phát hiện.
Làm việc với cơ quan chức năng, Trần Quốc Anh đã không xuất trình được hóa đơn chứng tử hợp pháp cũng như là giấy phép kinh doanh hóa chất theo quy định.
Tổng trị giá hàng hóa vi phạm khoảng hơn 29 triệu đồng.
Hiện lực lượng chức năng đã thu giữ toàn bộ số tăng vật, đồng thời tiếp tục xác minh xử lý đối tượng liên quan theo quy định của pháp luật.
Tối ngày hôm qua, một trận mưa lớn kèm theo dông lốc đã làm cây xanh pano trụ điện ở một số tuyến đường.
Trong nội ô thành phố Đồng Xoài, tỉnh Bình Phước bị gãy đổ.
Theo đó, cơn mưa lớn kéo theo dông lốc mạnh xảy ra vào khoảng 18 giờ tối cùng ngày và kéo dài gần 3 giờ đồng hồ đã khiến cây xanh gãy đổ bật gốc tại một số tuyến đường như Nguyễn Chí Thanh, phường Tân Phú, Hùng Vương, An Dương Vương, phường Tân Bình.
Cây xanh trong vườn do rông lốc cũng gãy đổ vào nhà dân tại phường Tân Thiện. Rất may là không có thiệt hại về người.
Mưa kèm theo dông lốc bất ngờ cũng đã khiến nhiều người đang tham gia giao thông không kịp.
Trở tay, nhiều mái che lều bạt của người dân bị cuốn bay, pano trụ điện trên tuyến quốc lộ 14 cũng bị cơn giông quật ngã.
Các lực lượng chức năng cũng đã kịp thời xử lý sự cố về điện và hỗ trợ người dân bị ảnh hưởng.
Bản tin sẽ là những thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công.
An tỉnh Phú Thọ đã ra quyết định truy nã đối với hai đối tượng cùng về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Đối tượng Hoàng Thị Hằng, sinh năm 1972, hộ khẩu thường trú tại tổ 13B, phường Thịnh Quang, quận Đống Đa, thành phố Hà Nội.
Đặc điểm nhận dạng đối tượng có nốt ruồi cách 3 cm trước mép trái.
Và đối tượng Nguyễn Minh Tuấn, sinh năm 1970, hộ khẩu thường trú tại số 1, ngõ Trần Cao Vân, phường Phố Huế, quận Hai Bà Trưng, thành phố Hà Nội.
Đặc điểm nhận dạng đối tượng có sẹo.
Chấm cách 2,2 cm trên sau đầu lông mày trái.
Còn về tội hủy hoại hoặc cố ý làm hư hỏng tài sản, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Phú Thọ đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Cù Mạnh Tư.
Sinh năm 1993, hộ khẩu thường trú tại xã Vạn Xuân, huyện Tam Nông, tỉnh Phú Thọ.
Đặc điểm nhận dạng đối tượng cao 1m65 và có nốt ruồi ở cánh mũi phải.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng 692345860 hoặc 692321667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Để đảm bảo an toàn, hết sức lưu ý, quý vị tuyệt đối không nên có những hành động.
Truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát Điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.